Ngày 18 tháng 6 tại tỉnh Udomsai, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, đội quy tập mộ liệt sĩ quân khu 2.
Quân đội Nhân dân Việt Nam phối hợp với chính quyền 6 tỉnh Bắc Lào tổ chức lễ tiễn đưa 12 hải cốt liệt sĩ.
Là quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam hy sinh khi làm nhiệm vụ quốc tế tại 6 tỉnh Bắc Lào về với đất mẹ Việt Nam.
Trong không khí trang nghiêm và thành kính, đại diện quân khu 2, lãnh đạo tỉnh Udomsai.
Và đại diện các tỉnh Bắc Lào đã thành kính dâng hương hoa và làm lễ tiễn đưa các anh hùng liệt sĩ quân tình nguyện.
Và chuyên gia Việt Nam về nước. Đây là các liệt sĩ đã tìm kiếm và cất bốc được trong mùa khô vừa qua.
Trên địa bàn 6 tỉnh Bắc Lào với sự giúp đỡ của chính quyền và người dân các địa phương của Lào.
Theo kế hoạch, 12 liệt sĩ sẽ được đưa về nghĩa trang Tông Khao, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Để làm lễ truy điệu và an táng. Rất đông các cán bộ chiến sĩ và nhân dân tỉnh Udomsai.
Đã đến tiễn đưa các liệt sĩ, chuyên gia quân tình nguyện Việt Nam về nước.